Thưa quý vị và các bạn, trong những năm qua, Đảng và Nhà nước luôn dành những chế độ chính sách ưu tiên.
Cho vùng sâu, vùng xa, dân tộc miền núi còn nhiều khó khăn, nhất là những huyện 30A của cả nước.
Một trong những chính sách đó là hỗ trợ cho người nghèo vay vốn để phát triển sản xuất.
Bắc Nạm, tỉnh Bắc Cạn là một trong những huyện nghèo của cả nước.
Việc tạo điều kiện cho hộ nghèo vay vốn phát triển sản xuất được cấp ủy chính quyền quan tâm.
Bằng nhiều hình thức khác nhau, linh hoạt trong nguồn vốn, cách thức cho vay.
Và một điều không thể phủ nhận, từ khi được vay vốn, các hộ nghèo đã ổn định cuộc sống.
Tuy nhiên đến nay, thoát nghèo vẫn là bài toán cần có lời giải đối với huyện miền núi còn nhiều khó khăn này.
Trong chương trình Lao động và Xã hội tuần này của truyền hình Nhân dân.
Chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng đến với câu chuyện về huyện miền núi.
Còn trăn trở với bài toán thoát nghèo bền vững.
Huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Cạn là một trong những huyện nghèo 30A của cả nước.
Những năm trước, tỷ lệ hộ nghèo của huyện còn rất cao, trên 50%.
Thu nhập đầu người trong một năm chỉ được từ 15 đến 20 triệu.
Trong những năm gần đây, bằng tất cả sự nỗ lực của cấp ủy chính quyền và nhân dân các dân tộc trong huyện.
Tỷ lệ hộ nghèo hiện đã giảm xuống còn 38.
Huyện Bắc Nẵm đang phấn đấu trong năm 2019 giảm thêm 4% tỷ lệ hộ nghèo.
Tuy nhiên có thể nhận thấy, mặc dù đã rất nỗ lực nhưng huyện miền núi vẫn chưa thực sự đi lên.
Bởi điều kiện tự nhiên của huyện không được thiên nhiên ưu đãi, lại ở thế lòng chảo.
Nên hàng năm chịu nhiều thiên tai bão lũ một cách bất ngờ.
Khiến khó khăn lại trồng chất khó khăn.
Xuất phát từ đời sống của người dân còn chưa ổn định, cấp ủy chính quyền huyện đã nhận định.
Chỉ có ổn định đời sống cho nhân dân thì kinh tế xã hội của địa phương mới vững vàng.
Từ những chính sách được quan tâm, ưu đãi của Đảng, Nhà nước.
Cấp ủy chính quyền huyện cùng ngân hàng chính sách đã linh hoạt trong việc cho hộ dân vay vốn để giải quyết việc làm.
Chị Lai Thị Miên là một trong những hộ gia đình khó khăn, có nhu cầu vay vốn để giải quyết việc làm.
Cả gia đình chỉ trông chờ vào ruộng, nương.
Chị Miên không biết xoay sở như thế nào khi thu nhập hàng tháng rất thấp.
Có năm bị mất mùa do thiên tai, bão lũ, còn không đủ lương thực trong năm cho cả gia đình.
Từ khi có cái chương trình ưu đãi được vay vốn ngân hàng chính sách rồi.
Thì mình được vào tổ vay vốn thì được vay qua chương trình giải quyết việc làm.
Vay về chăn nuôi trâu bò sinh sản.
Ngoài ra còn chăn nuôi thêm mà mua chăn nuôi thêm lợn thì từ để có công việc ổn định.
Thì hoàn cảnh kinh tế gia đình thì kinh tế ổn định hơn.
Cũng như chị Miên, anh Ma Thế Tinh được hỗ trợ vay 50 triệu từ nguồn vốn giải quyết việc làm qua ngân hàng chính sách.
Anh đã đầu tư vào chăn nuôi đại gia súc châu bò sinh sản.
Trước kia thì gia đình cũng vất vả.
Toàn nương rẫy rồi thì ruộng vườn các thứ thôi.
Vâng, từ khi được có chương trình vay vốn của ngân hàng Chính sách thì gia đình cũng được vay.
Được vay vốn ngân hàng chính sách là 50 triệu về.
Nói chung bây giờ là gia đình thì cũng nuôi bò.
Tổng là bò bây giờ là có 7 con.
Những hộ gia đình như chị Miên, anh Tinh.
Sau khi được vay vốn để giải quyết việc làm thì đời sống gia đình đã ổn định hơn.
Có trong tay tài sản là những con trâu, con bò đã giúp cho họ yên tâm lao động sản xuất.
Hoàn cảnh kinh tế ở trong địa phương này cũng rất là khó khăn bởi vì chỉ trông chờ vào nương rẫy.
Một tấn thóc thì bán ra chỉ được 5 triệu.
Nếu mà tính thu nhập chăn nuôi trâu bò sinh sản mỗi năm được để ra được một hai con thì lãi gấp mấy lần.
Hiện tỷ lệ hộ nghèo của xã Giáo Hiệu vẫn còn trên 20%.
Vì vậy, nhu cầu cần được vay vốn để giải quyết việc làm của những người trong độ tuổi lao động cao.
Vẫn còn rất nhiều hộ nằm trong diện được vay vốn để giải quyết việc làm, nhưng chưa được vay vì nguồn vốn này rất hạn hẹp.
Đối với địa phương xã Giao Hiệu thì nghề nghiệp chúng tôi chỉ phát triển sản xuất nông lâm nghiệp và chăn nuôi gia trại.
Tuy nhiên để mà phát triển về lĩnh vực về các dịch vụ thì nó chỉ rất là nhỏ lẻ.
Hiện tại tại địa phương chúng tôi thì cũng cái nhu cầu vay vốn khoảng trên 30%.
Tuy nhiên, cái vốn đến thời điểm để giải quyết việc làm chỉ chiếm khoảng 5%.
2 năm trở lại đây thì chúng tôi đã đẩy mạnh cái việc cho vay đối với các hộ gia đình từ cái nguồn vốn cho vay giải quyết việc làm.
Tính cả hai năm 2018 2019, chúng tôi đã cho vay được 161 lượt hộ với số tiền cho vay trên 4 tỷ đồng.
Tuy nhiên thì trong cái nguồn vốn cho vay giải quyết việc làm này thì cũng còn một số cái vấn đề khó khăn.
Nguồn vốn thì nó còn tương đối là hạn chế.
Mặc dù cái nhu cầu vay vốn của chương trình này nó rất là lớn, nhưng hàng năm thì chính phủ bố trí cái nguồn vốn này cũng chưa đáp ứng, chưa đủ, chưa đáp ứng được cái nhu cầu vay vốn của người dân.
Đối với vốn vay vốn việc làm hỗ trợ rất nhiều cho các hộ.
Dân ở trên toàn huyện.
Cụ thể trong năm 2018 và 2019 thì hỗ trợ cho người dân thông qua ngân hàng chính sách, vốn vay từ trung ương, từ tỉnh và của huyện vào khoảng 150 người.
Đến nay thì nguồn vốn giai đoạn 2018 2019 với cái vốn bỏ ra khoảng trên 4 tỷ đồng.
Và hiện nay dư nợ vẫn tiếp tục cho vay là trên 6 tỷ.
Tuy nhiên nguồn vốn này cũng còn rất là hạn hẹp.
Đối với tỉnh thì năm nay là được 1 tỷ đồng.
Với huyện thì là 900 triệu đồng.
Còn lại là vốn của trung ương.
Tuy nhiên thì đối với dân trên địa bàn huyện đến nay thì nguồn vốn so với toàn huyện là vẫn hạn hẹp so với huyện nghèo như thế này.
Như vậy có thể thấy, nguồn vốn cho vay để giải quyết việc làm đã phát huy rất hiệu quả.
Bản thân những hộ gia đình được vay cũng đã biết sử dụng nguồn vốn này.
Đúng mục đích.
Qua đó cho thấy các hộ gia đình đã ý thức được tính tự lực trong sản xuất, tự chủ trong cuộc sống.
Không có tâm lý ỉ lại, trông chờ vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Song, hiện nguồn vốn cho vay để giải quyết việc làm chưa tỷ lệ thuận với số lượng người có nhu cầu được vay.
Trong một tương lai gần, rất cần có sự quan tâm hơn nữa bằng những chính sách cụ thể, nguồn vốn cụ thể đối với huyện miền núi.
Hiện Bắc Nẵm vẫn còn khoảng gần 3.000 hộ nghèo.
Đối với chương trình cho hộ nghèo vay vốn thì từ năm 2018 trở lại đây.
Ngân hàng Chính sách huyện đã giải ngân trên 30 tỷ đồng với hơn 1.000 lượt hộ được vay vốn.
Trong đó, 3 tháng đầu năm 2019 đã giải ngân 9 tỷ đồng với gần 200 lượt hộ được vay.
Mục đích sử dụng vốn của hộ nghèo chủ yếu là phát triển nông lâm nghiệp và chăn nuôi trâu bò sinh sản hoặc nuôi dê.
năm hai nghìn mười ba theo dự án ba mươi a nhà trị được một con trâu trị giá mười năm triệu đồng

Gia đình được vay 50 triệu đồng, tôi mua hai con bò về nuôi, đến nay bò sinh sản chỉ được 4 con, tính tổng trị giá cũng được mấy chục triệu. Kinh tế gia đình cũng từ đấy mà khấm khá hơn trước. Nhưng ở đây hầu hết mọi người đều chăn nuôi trâu bò nên bán.
đến nay đàn trâu của nhà trị đã có năm con tổng giá trị đàn trâu cũng lên đến gần bảy mươi triệu đồng
Tính nhỏ lẻ nên chưa có lãi cao bởi mỗi hộ chỉ nuôi được khoảng từ 2 đến 4 con.
năm hai nghìn mười ba theo dự án ba mươi a nhà trị đã có năm con tổng giá trị đàn trâu cũng lên đến gần bảy mươi triệu đồng
Tộc các huyện miền núi là các hộ gia đình đều chăn nuôi trâu bò, nên việc bán trâu bò cũng vì thế mà không được lãi cao. Hơn.
năm hai nghìn mười ba theo dự án ba mươi a nhà trị đã có năm con tổng giá trị đàn trâu cũng lên đến gần bảy mươi triệu đồng
Gia đình cũng có ý định trồng cây ăn quả đấy, nhưng thấy không phù hợp.

Trung bình với tổng trị giá đàn trâu bò khoảng 5 con thì chưa đến 100 triệu đồng. Đó là còn chưa kể đến.
năm hai nghìn mười ba theo dự án ba mươi a nhà trị đã có năm con tổng giá trị đàn trâu cũng lên đến gần bảy mươi triệu đồng
Hàng vẫn phải trả. Như vậy, nghèo vẫn chưa thoát mà nợ thì chưa thể trả hết được. Nuôi trâu như nhà tôi thì nuôi hai.
năm hai nghìn mười ba theo dự án ba mươi a nhà trị đã có năm con tổng giá trị đàn trâu cũng lên đến gần bảy mươi triệu đồng
Quyết bài toán thoát nghèo mà phải chờ đến.

Tỉnh, địa phương nào. Đối với huyện thì cái việc tái nghèo đương nhiên là có, vì là nó có rất là nhiều loại hình. Có những hộ thì nghèo chưa thoát nghèo nhưng chưa bền vững vì các cái.
năm hai nghìn mười ba theo dự án ba mươi a nhà trị đã có năm con tổng giá trị đàn trâu cũng lên đến gần bảy mươi triệu đồng
Ta lại tách hộ hoặc là người ta sáp nhập hộ, dẫn đến tái nghèo.
năm hai nghìn mười ba theo dự án ba mươi a nhà trị đã có năm con tổng giá trị đàn trâu cũng lên đến gần bảy mươi triệu đồng
Theo lối thuần cũ là chăn nuôi đại gia súc thì không có lãi cao. Vì vậy.
năm hai nghìn mười ba theo dự án ba mươi a nhà trị đã có năm con tổng giá trị đàn trâu cũng lên đến gần bảy mươi triệu đồng
Đối với những huyện miền núi.
năm hai nghìn mười ba theo dự án ba mươi a nhà trị đã có năm con tổng giá trị đàn trâu cũng lên đến gần bảy mươi triệu đồng
Thời lượng của chương trình Lao động và Xã hội tuần.